Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với 19 bị cáo về các tội giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 28 tháng 6 năm ngoái, nhóm Triệu Minh Hòa mang theo hung khí đi đánh người.
Nhưng trên đường đi lại gặp Email Bia và hai người khác đi bộ ngược chiều.
Bị nhóm Hòa dọa đánh, ba người này bỏ chạy, sau đó gọi thêm 9 người khác chuẩn bị gạch đá, gậy, phục hợp để đánh trả thù.
Hậu quả trận hỗn chiến đã làm Y Thống tử vong, Hòa và một người trong nhóm của Hòa bị thương.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Triệu Minh Hòa 20 năm tù giam về tội giết người.
mười tám bị cáo còn lại trong hai nhóm bị tuyên phạt từ hai năm sáu tháng đến hai mươi năm tù giam